Với mục tiêu mang một sân chơi nghệ thuật giáo dục mới đến gần hơn với trẻ em.
Mới đây, nhóm dự án nhạc kịch Matinda đã công diễn vở nhạc kịch cùng tên Matinda tại Nhà hát Tuổi Trẻ.
Với sự tham gia diễn xuất của các bạn nhỏ đến từ nhiều trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn Hà Nội.
Với những ý nghĩa mang lại, dự án này đã tạo được sự thu hút lớn đối với các em học sinh cũng như đông đảo khán giả.
Matilda là tên cuốn truyện cùng tên nổi tiếng của nhà văn Anh Roald Dahl. Khi dàn dựng tại Việt Nam.
Vở nhạc kịch Matilda được viết lại kịch bản, vũ đạo và âm nhạc.
Diễn viên là các học sinh được tuyển chọn từ nhiều trường học tại Hà Nội.
Nhạc kịch vốn là một loại hình nghệ thuật đặc biệt và mới mẻ tại Việt Nam.
Là tổng hòa giữa nghệ thuật diễn xuất, âm nhạc và vũ đạo.
Dự án đã tạo nên một sân chơi bổ ích, góp phần tạo thêm sự sáng tạo.
Dấu ấn nghệ thuật dành cho thiếu nhi tại Hà Nội.
Thành công của nhạc kịch Matilda nói riêng và dự án nghệ thuật cộng đồng Matilda nói chung.
Sẽ là bước khởi đầu tốt đẹp cho một sân chơi nghệ thuật giáo dục mới cho trẻ em.
Góp phần đưa loại hình nghệ thuật này đến gần hơn với thế hệ trẻ.